Phát huy truyền thống hơn 60 năm vẻ vang của binh chủng hóa học Việt Nam anh hùng.
Những năm qua, Bộ đội Hóa học Quân khu 4 luôn chủ động rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Khắc phục mọi khó khăn, tổ chức huấn luyện, nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Làm chủ các loại trang bị, khí tải mới, hiện đại, sẵn sàng cơ động xử lý có hiệu quả các tình huống.
Sự cố hóa học, xứng đáng với truyền thống bộ đội hóa học trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những tình huống thực hành diễn tập mở cửa đánh chiếm đầu cầu, phát hiện nồng độ.
Loại chất độc và xử lý chính xác, triệt để, vô hiệu hóa tác dụng vũ khí hóa học của địch.
Bảo đảm cho lực lượng pháo binh tiếp tục thực hành chiến đấu.
Luôn được cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 38 hóa học chú trọng xử lý một cách khoa học.
Trong cái quá trình diễn tập thì trung đội cũng đã thường xuyên xây dựng các cái tình huống, phương án.
Rồi tổ chức huấn luyện, luyện tập.
Để cho cán bộ chiến sĩ xác định tốt cũng như là gắn mình với vào trong các điều kiện thực tế.
Để thực hiện các nhiệm vụ và xử trí tốt các tình huống xử lý hóa chất độc trong quá trình diễn tập.
Trước những thách thức về an ninh phi truyền thống và sự cố về hóa học, sinh học, phóng xạ hạt nhân.
Thời gian qua, Quân khu 4 chú trọng xây dựng lực lượng bộ đội hóa học của quân khu vững mạnh về mọi mặt.
Nhất là rèn luyện bản lĩnh chính trị, ý chí quyết tâm.
Chúng tôi chú trọng.
Về làm tốt công tác tổ chức huấn luyện cho các đối tượng nắm chắc về chuyên môn nghiệp vụ.
Sử dụng thành thạo các loại trang bị khí tài có trong biên chế, đặc biệt là các trang bị khí tài mới hiện đại.
Rèn luyện và xây dựng ý chí quyết tâm cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ không ngại khó, ngại khổ.
Sức chịu đựng, dẻo dai khi làm việc trong khu vực nguy hiểm, độc hại.
Để đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ huấn luyện trong tình hình hiện nay.
Bộ đội hóa học quân khu 4 phải nâng cao chất lượng huấn luyện, làm chủ các loại trang bị, khí tài mới.
Trong việc xử lý các sự cố hóa chất phóng xạ xảy ra.
Chương trình kế hoạch của các cấp duy trì công tác huấn luyện thì chặt chẽ, đạt được hiệu quả cao.
Kết hợp tốt giữa huấn luyện và rèn luyện để nâng cao cái nền tảng thể lực.
Sức chịu đựng bền bỉ, dẻo dai của người chiến sĩ hóa học.